Và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị và các bạn, mối quan hệ giữa Hồ Văn Cường và cố ca sĩ Phi Nhung luôn là chủ đề thu hút sự chú ý của dư luận. Trước đó, những người con nuôi khác của cố ca sĩ Phi Nhung tập trung cúng 100 ngày cho mẹ thì Hồ Văn Cường lại vắng bóng. Điều này khiến cho dư luận lên.
Tiếng công kích giọng ca sinh năm 2003. Thế nhưng sự xuất hiện của những hình ảnh tự tay sắm sửa lễ cúng tại nhà riêng cho mẹ nuôi Phi Nhung đã giải oan cho sự vô ơn trước đó mà người ta suy cho cậu.
Ngày 5 tháng 1 tại Việt Nam, người thân và người hâm mộ tổ chức lễ cúng 100 ngày cho cố ca sĩ Phi Nhung. Tại nhà riêng của Phi Nhung tại quận Bình Thạnh, buổi lễ diễn ra trong sự ấm cúng và trang trọng.
Các con nuôi nổi tiếng của Phi Nhung như là Quỳnh Trang, Thiên Ngân, Tuyết Nhung cũng tề tựu về nhà của mẹ nuôi cùng các em dọn dẹp nhà cửa.
Chuẩn bị cho buổi lễ.
Theo chia sẻ của người con nuôi lớn nhất trong nhà, Đức Hiếu, các em nhỏ vẫn chưa ý thức được việc Phi Nhung đã qua đời.
Các con nuôi còn nhỏ tuổi của cố ca sĩ Phi Nhung chỉ cho rằng mẹ đi diễn xa mà thôi.
Cũng trong lễ cúng, nhiều khán giả tới thắp hương, viếng cố ca sĩ, đặc biệt ông Thiên Quốc, 73 tuổi, còn tạc tượng Phi Nhung bằng thạch cao và đem tới tặng cho gia đình cố ca sĩ.
Ông Thiên Quốc cho hay, ông chưa từng gặp mặt Phi Nhung trước đó.
Nhưng qua nghĩa cử mà cô đã làm cho những mảnh đời kém may mắn, ông cảm phục và muốn bày tỏ sự ngưỡng mộ của mình thông qua bức tượng.
Lễ cúng 100 ngày của Phi Nhung diễn ra đã vắng bóng Hồ Văn Cường, cậu con nuôi nổi tiếng nhất của cố ca sĩ.
Tuy nhiên, khác với những buổi lễ trước đó khi Hồ Văn Cường hoàn toàn im lặng và vắng bóng, vào chiều muộn mùng 5 tháng 1.
Trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh được cho là Hồ Văn Cường tự tay thắp hương, lập bàn thờ cho mẹ nuôi ở nhà riêng.
Bài viết xúc động.
Kèm hình ảnh chỉ ra lý do vì sao Hồ Văn Cường không xuất hiện trong lễ cúng 49 ngày mẹ nuôi.
Đồng thời hé lộ thái độ của nam ca sĩ với cố ca sĩ Phi Nhung.
Theo như nội dung được chia sẻ, tại nơi ở của Hồ Văn Cường, nam ca sĩ đã lập bàn thờ và mỗi bữa ăn vẫn cúng cơm mời mẹ nuôi Phi Nhung.
Trong lễ ngày 49 của mẹ Phi Nhung, giọng ca 10X đã tự tay chuẩn bị mâm cơm chay để cúng mẹ.
Cho dù có xảy ra nhiều chuyện vui buồn, mẹ Nhung vẫn là người mà em kính yêu và.